Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua thì ngọn đuốc SEA Games 32 đã chính thức được thắp sáng trên sân vận động.
Morodok Techo, thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Và năm nay thì với tinh thần thể thao sống trong hòa bình.
Đã được nước chủ nhà SEA Games 32 lan tỏa mạnh mẽ tới bạn bè khu vực và quốc tế.
Đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ nhiều ấn tượng của mình khi theo dõi một bữa tiệc khai mạc hoành tráng.
Với ánh sáng đầy màu sắc cùng với những tiết mục rất đặc sắc.
Và cùng với đó thì đông đảo cư dân mạng cũng đã gửi lời chúc tới các vận động viên.
Trong đó có đoàn thể thao Việt Nam sẽ có những ngày tranh tài sôi động.
Tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 32 ở Campuchia.
Thật sự quá đẹp mắt và ấn tượng.
Campuchia là nước đăng cai có màn khai mạc SEA Games hoành tráng nhất từ trước tới nay.
Thật sự ấn tượng, lần đầu tiên tôi xem hết chương trình khai mạc của một kỳ SEA Games.
Lễ khai mạc Campuchia tổ chức rất ấn tượng, vừa giàu bản sắc, vừa hiện đại.
Trình diễn ứng dụng công nghệ, hiệu ứng hình ảnh rất tốt.
Cả cách quay cũng khiến buổi lễ đẹp và hoành tráng hơn.
Đó là một trong số rất nhiều chia sẻ của cư dân mạng với màn trình diễn đầy mãn nhãn thú vị.
Sau 150 phút theo dõi lễ khai mạc SEA Games 32 ở Campuchia.
Với 12.500 người tham dự từ 11 quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
Tranh tài ở
Bảy môn thể thao với 583 nội dung, SEA Games 32 là kỳ đại hội có số nội dung lớn nhất trong lịch sử.
Hình ảnh văn hóa con người Campuchia hiện lên thân thiện.
Mến khách qua các màn trình diễn nghệ thuật truyền thống của đất nước chủ nhà.
Điều này đã thu hút sự chú ý không chỉ của cư dân mạng trong nước.
Mà cộng đồng quốc tế cũng đã dành nhiều lời khen cho lễ khai mạc này.
Màn diễu hành của các đoàn thể thao tham dự SEA Games.

Nhận được sự chào đón nồng nhiệt của người hâm mộ trên sân Morodok Techo.
Đoàn thể thao Việt Nam với người cầm cờ là vận động viên Nguyễn Huy Hoàng.
Tại sân chơi thể thao năm nay, đoàn thể thao Việt Nam tham dự với 1.003 thành viên.
Đặt mục tiêu giành từ 89 đến 120 huy chương vàng và xếp trong top 3 chung cuộc.
Hình ảnh quốc kỳ Việt Nam tung bay rực rỡ đã liên tục được cộng đồng mạng chia sẻ.
Với những cảm xúc đầy tự hào.
Rất nhiều lời chúc gửi tới đoàn thể thao Việt Nam cũng đã được cư dân mạng chia sẻ.
Mong rằng tất cả các vận động viên Việt Nam hãy cùng nhau làm nên một kỳ SEA Games thành công.
Và thắp sáng niềm tự hào Việt Nam trên đấu trường khu vực.
Thực sự, khi chứng kiến hình ảnh lá cờ Tổ quốc được kéo lên trong tiếng quốc ca, cảm xúc rất tự hào.
Hãy thi đấu với niềm tự hào dân tộc và quyết tâm cao nhất, phấn đấu có mặt trong top đầu của đại hội.
Hãy là sứ giả của đất nước Việt Nam hòa bình, thân thiện, hữu nghị, muốn làm bạn với tất cả các nước.
Và lan tỏa những nét đẹp của văn hóa Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Chúc Việt Nam sẽ giành được nhiều huy chương vàng.
Hiện các nội dung thi đấu của SEA Games 32 đã bước vào những ngày tranh tài căng thẳng.
Trong đó, môn thi đấu của thể thao Việt Nam đã mang về những tấm huy chương đầu tiên đầy tự hào.
Trên bảng tổng sắp huy chương, Việt Nam hiện vẫn đang giữ vị trí thứ ba.

Đặc biệt, Việt Nam đã trở thành nước đầu tiên đoạt huy chương vàng tại SEA Games 32.
Sau nội dung đôi nữ cờ tiêu chuẩn thuộc bộ môn cờ ốc.
Rất nhiều cư dân mạng mong rằng thành tích tuyệt vời này sẽ được duy trì.
Và hy vọng với khởi đầu thuận lợi này sẽ giúp cho thể thao Việt Nam có thành tích tốt tại SEA Games.
một số môn thi đấu không phải thế mạnh của thị trường
một số môn thi đấu không phải thế mạnh của thị trường
Số môn như bóng đá điền kinh sẽ gặp khó khăn bởi năm nay nhiều vận động viên mạnh.
Mong rằng tất cả vận động viên hãy bình tĩnh, tự tin và chiến thắng.
Điều quan trọng là chúng ta phải thi đấu đẹp với tinh thần thể thao cao thượng để mỗi khi quốc kỳ của Việt Nam được cử lên, chúng ta có thể được khóc trong niềm tự hào dân tộc.
Quyết tâm thi đấu với tinh thần cao nhất vì màu cờ, sắc áo của Tổ quốc.
SEA Games 32 diễn ra từ nay đến ngày 17 tháng 5 tại Campuchia.
Đây là sân chơi quan trọng để các nền thể thao Đông Nam Á có cơ hội thể hiện tài năng, nâng cao thành tích.
Đó còn là ngày hội thể hiện sự đoàn kết, hữu nghị, giao lưu văn hóa, qua đó thắp cháy ngọn lửa hòa bình, hữu nghị, đoàn kết khu vực để Đông Nam Á mạnh mẽ và thịnh vượng hơn.
Bạn có những ấn tượng gì về hình ảnh thể thao Việt Nam tại SEA Games 32? Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công an.